Đá, ngập lụt, lũ quét. Trong phần tin quốc tế, Mỹ cân nhắc loại một số nước khỏi danh sách cấm nhập khẩu dầu từ Iran. Nhật Bản đẩy nhanh tái thiết sau đợt mưa lũ lịch sử. Thưa quý vị, Mỹ sẽ xem xét đề nghị của một số nước yêu cầu được đưa ra khỏi danh sách các nước cấm nhập khẩu dầu từ Iran.
Theo lệnh trừng phạt của Mỹ, dự kiến có hiệu lực vào tháng 11 tới đây.
Đây là thông báo vừa được Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đưa ra.
Cho thấy quan điểm mềm mỏng hơn của Mỹ trong việc gia tăng sức mạnh của các biện pháp trừng phạt Iran.
Phát biểu trong khuôn khổ chuyến thăm các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Ngoại trưởng Mike Pompeo cho biết sẽ có một số nước đưa ra đề nghị Mỹ nới lỏng danh sách.
Các nước bị cấm nhập khẩu dầu của Iran và Mỹ sẽ xem xét yêu cầu đó.
Quan điểm mềm mỏng hơn của Ngoại trưởng Mike Pompeo được đưa ra sau khi Trung Quốc.
Thổ Nhĩ Kỳ và một số nước tiêu thụ dầu mỏ lớn khác bác bỏ lời kêu gọi của Mỹ.
Về việc ngừng nhập khẩu dầu từ Iran.
Tháng trước, chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump từng tuyên bố sẽ không có bất cứ trường hợp ngoại lệ nào.
Trong danh sách bị cấm nhập khẩu dầu của Iran và mục tiêu của Washington là giảm lượng dầu xuất khẩu của Tehran còn 0%.
Tuy nhiên, ông Pompeo một lần nữa khẳng định các biện pháp trừng phạt của Mỹ.
Đối với hoạt động xuất khẩu dầu mỏ của Iran sẽ có hiệu lực từ ngày 4 tháng 11.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa bày tỏ sự mong đợi về một cuộc gặp tích cực với Tổng thống Mỹ Donald Trump trong tuần này.
Theo kế hoạch thì ông Trump sẽ tới Anh vào ngày 12 tháng 7 tới, trong khuôn khổ chuyến công du kéo dài 7 ngày đến châu Âu.
Thủ tướng Anh Theresa May nhấn mạnh, trong bối cảnh nước này và Mỹ có mối quan hệ.
Quốc phòng và an ninh đặc biệt lâu dài và sâu sắc, hai nhà lãnh đạo có thể thảo luận về nhiều vấn đề.
Như quốc phòng, an ninh và thương mại.
Bà May nêu rõ hiện có những vấn đề riêng biệt giữa Mỹ và Liên minh châu Âu do vấn đề thuế quan thương mại.
Nhưng hai nước sẽ thảo luận một cách tích cực về cách thức tiếp tục phối hợp trong mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Vì lợi ích của người dân Anh và Mỹ.
Trong một diễn biến khác, Đại sứ quán Mỹ tại Anh cảnh báo các công dân Mỹ tại thủ đô London.
Nên tránh gây sự chú ý trong quá trình diễn ra chuyến thăm của Tổng thống Trump.
Để phòng trường hợp các cuộc biểu tình phản đối nhà lãnh đạo Mỹ trở thành các cuộc bạo lực.
Vài giờ sau khi Mỹ bất ngờ thông báo có kế hoạch liệt kê số hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trị giá tới 200 tỷ đô la Mỹ vào danh sách hàng hóa sẽ bị đánh thuế sớm nhất là trong tháng 9 tới.
Trung Quốc đã lên tiếng phản đối.
Theo giới chức Bắc Kinh, hành động của Washington không chỉ làm cho căng thẳng thương mại.
Giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới leo thang.
Mà còn gây tổn hại hệ thống hoạt động của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO cũng như quá trình toàn cầu hóa.
Trong một tuyên bố, Bộ Thương mại Trung Quốc cho rằng lựa chọn đúng đắn duy nhất.
Cho mối quan hệ Mỹ Trung vào thời điểm hiện tại chính là hợp tác.
Đồng thời khẳng định quyết tâm của Trung Quốc trong việc cải thiện môi trường kinh doanh nội địa.
Cũng như sự ủng hộ đối với hệ thống thương mại đa phương.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh chỉ trước đó vài giờ.
Mỹ cho biết đang lên kế hoạch công bố danh sách các hàng hóa bổ sung.
Của Trung Quốc trị giá 200 tỷ đô la Mỹ có thể sẽ phải chịu mức thuế mới.
Theo kế hoạch, Văn phòng đại diện thương mại Mỹ sẽ có buổi điều trần.
Về danh sách áp thuế mới này.
Nguồn tin từ giới chức Mỹ cho biết sẽ phải mất khoảng 2 tháng để hoàn thiện danh sách trên.
Trước khi Tổng thống Donald Trump xem xét và đưa ra quyết định cuối cùng.
Thưa quý vị, theo chính phủ Nhật Bản thông báo, tính đến ngày hôm nay 11 tháng 7,
Số người thiệt mạng do mưa lũ và sạt lở đất tại nước này đã tăng lên 179 người.
Trong khi vẫn còn hàng chục người mất tích.
Đây là thảm họa thiên tai do mưa lũ gây thương vong lớn nhất tại Nhật Bản trong những năm gần đây.
Trong một tuyên bố, thì Thủ tướng Shinzo Abe đã chỉ thị tất cả các ban ngành nỗ lực dốc toàn lực.
Để tìm kiếm và cứu hộ các nạn nhân.
Hôm nay, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã tới thị sát tại tỉnh Okayama.
Một trong những vùng chịu thiệt hại nặng nề nhất vì thiên tai.
Hiện chính phủ Nhật Bản đang đẩy mạnh các hoạt động nhằm tái thiết những khu vực bị ảnh hưởng.
Bởi mưa lũ ở miền Tây nước này, đồng thời sử dụng các quỹ dự phòng.
Để cung cấp thực phẩm và nhu yếu phẩm cho những khu vực chịu ảnh hưởng.
Theo kế hoạch, Thủ tướng Abe sẽ có cuộc gặp với các quan chức địa phương tỉnh Okayama, Hiroshima.
Các trung tâm sơ tán nhằm thị sát tình hình tại nhiều khu vực và lắng nghe tâm tư nguyện vọng của người dân.
Cũng như của chính quyền các địa phương.
Chính phủ Nhật Bản sẽ chi khoảng 420 tỷ yên trong thời gian này.
Để cung cấp thực phẩm và nhu yếu phẩm cho những khu vực chịu ảnh hưởng.
Tai. Trong trường hợp cần thiết, chính phủ sẽ xem xét và đề xuất bổ sung thêm ngân sách.
Nhằm phục vụ công cuộc tái thiết sau mưa lũ tại khu vực phía Tây Nam.
Trong khi đó, ông Hiroshige Seko, Bộ trưởng Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản cho biết.
Sẽ điều động 13 xe bồn vận chuyển xăng và dầu tới Hiroshima.
Khi địa phương này đang thiếu hụt hai nguồn nhiên liệu một cách trầm trọng.
Ngoài ra, các máy điều hòa nhiệt độ nhỏ gọn sẽ được gửi tới các trung tâm di tản.
Nơi nhiều người dân phải dựng lều ở tạm sau khi mưa lớn.
Phá hủy nhà cửa.
ngoài ra các máy điều hòa nhiệt độ nhỏ gọn sẽ được gửi tới các trung tâm di tản